Thưa quý vị, ngày hôm qua thì rất nhiều người đã chia sẻ về tình trạng ô nhiễm của không khí.
Thậm chí là khi bật máy lọc không khí trong căn nhà đóng kín thì vẫn có chỉ số rất cao.
Trên 100 và tình trạng này được dự báo sẽ còn tiếp diễn.
Vâng, chúng ta đã nói rất nhiều tới sự nguy hiểm của bụi mịn phải không chị Chi?
Và vậy làm cách nào để chống lại sát thủ thầm lặng này thì có lẽ là trước tiên chúng ta cũng cần phải hiểu được chu kỳ của nó.
Và đó cũng sẽ là điều mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị trong phần tư vấn thời tiết ngày hôm nay.
Vâng ạ, bụi mịn và bụi siêu mịn thì thường có xu hướng tăng cao rõ rệt vào các giờ cao điểm từ 7 cho đến 8 giờ sáng và 18 cho đến 19 giờ chiều.
Và thường xuất hiện nhiều ở các vùng có các công trình xây dựng hay là các nút giao thông có lượng lớn phương tiện qua lại.
Chính vì vậy, điều đầu tiên mà chúng ta nên làm đó là hạn chế đến những khu vực này vào giờ cao điểm.
Vâng, và những chiếc khẩu trang trong giai đoạn dịch bệnh thì cũng chắc chắn là một vật.
Bất ly thân đối với người dân rồi.
Và ngoài ra thì đeo khẩu trang khi không khí ô nhiễm cũng là một cách ngăn chặn những hạt bụi có kích thước siêu nhỏ xâm nhập vào cơ thể quý vị thông qua đường hô hấp.
Vâng ạ, và nếu có điều kiện thì chúng tôi cũng khuyên quý vị là nên trang bị thêm máy lọc không khí trong nhà hoặc là ở phòng làm việc.
Bởi như đã nói ở phần đầu của chương trình thì dù ở trong nhà đóng kín cửa thì bụi mịn vẫn luôn tồn tại.
Đó là ở trên các bề mặt vật dụng, trong các sợi cốt tông từ chăn, gối, tấm trải giường, lông vật nuôi, v.v.
Và cuối cùng đó là một khẩu phần ăn giàu dinh dưỡng, rau xanh và trái cây chứa vitamin A và C để giúp tăng cường hệ miễn dịch.
Vâng, và nhiệt độ chi tiết cho các tỉnh thành phố sẽ có ở phần sau của chương trình.